Ngày 28 tháng 10 tại thôn Đông Mai, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Viện Sức khỏe Nghề nghiệp và Môi trường phối hợp với Sở Y tế tỉnh Hưng Yên.
Tổ chức tổng kết chương trình thải độc trì cho trẻ em và người lao động trên địa bàn.
Do đặc thù nghề nghiệp ở thôn Đông Mai chủ yếu làm nghề thu gom các bình ắc quy để tái chế.
Nên số lượng người dân ở đây nhiễm độc trì chiếm tỷ lệ rất cao.
Với sự nỗ lực của địa phương và các cơ quan chức năng.
Có 333 trẻ em và 107 người lớn ở thôn Đông Mai đã được hỗ trợ miễn phí thuốc thải độc trì.
Trong thời gian 2 tháng vừa qua.
Kết quả đạt được khá khả quan với 65% trẻ em có nồng độ chì máu giảm.
Trẻ em có nồng độ chì máu không tăng và chỉ 10% trẻ có nồng độ chì máu tăng.
Việc nhiễm độc trì hoàn toàn có thể điều trị được.
Nhưng sẽ không bền vững nếu sau khi điều trị thải độc xong.
Trẻ lại quay về sống ở môi trường ô nhiễm để rồi lại tái nhiễm.
Do đó, ngành y tế khuyến nghị người dân không nên vì lợi ích kinh tế mà bỏ qua các vấn đề về sức khỏe.
Đồng thời, địa phương cần tiếp tục cải thiện vấn đề môi trường trong thời gian tới.